Thưa quý vị, ngày 13 tháng 7, Triều Tiên tuyên bố nước này đã phóng thử tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM sử dụng nhiên liệu rán Hwasong 18 trong ngày hôm trước.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un khẳng định sẽ có hành động tấn công quân sự cho đến khi Mỹ từ bỏ chính sách thù địch đối với Bình Nhưỡng.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, được sự chỉ đạo của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, Triều Tiên đã phóng ICBM này để khẳng định khả năng và độ tin cậy của hệ thống vũ khí chiến lược mới.
Tên lửa trên đã bay 1.001 km trong 4,491 giây, đạt đến độ cao 6.648 km trước khi lao xuống vùng biển phía đông nước này.
Nhà lãnh đạo Kim Jong-un tái khẳng định rằng một loạt cuộc tấn công quân sự mạnh mẽ hơn sẽ được phát động cho đến khi Mỹ và đồng minh của Washington thừa nhận thất bại đối với chính sách thù địch vô ích đối với Bình Nhưỡng và từ bỏ chính sách của họ.
Trong diễn biến mới nhất, Anh, nước đang giữ vai trò chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông báo cơ quan này sẽ họp.
Công khai trong ngày 13 tháng 7 để thảo luận về vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên.
Cuộc họp này do Mỹ, Albania, Pháp, Nhật Bản, Manta và Vương quốc Anh yêu cầu.